Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu máy bay.
Theo báo cáo của Vietnam Airlines, tính đến hết quý 2 năm 2020, số chuyến bay, số lượng khách vận chuyển giảm gần 90% so với kế hoạch, dẫn đến doanh thu sụt giảm hàng nghìn tỷ đồng.
Nhiều doanh nghiệp hàng không đối mặt với nguy cơ bị phá sản.
Nhằm chia sẻ khó khăn với ngành vận tải hàng không, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với tờ trình của Chính phủ về việc điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay bằng việc thông qua nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay với nội dung như sau.
Từ ngày nghị quyết có hiệu lực thi hành đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020, mức thuế là 2.100 đồng một lít.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 trở đi, mức thuế tiếp tục áp dụng theo quy định.
Tại nghị quyết số 579/2018, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14, ngày 26 tháng 9 năm 2018 về biểu thuế bảo vệ môi trường.
Nghị quyết có hiệu lực thi hành kể từ ngày ký đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.